Định hóa có điều kiện thực hiện các quyền tự do dân chủ cho nhân dân các dân tộc.
Trong ATK định hóa, bộ máy chính quyền các cấp từng bước được củng cố và kiện toàn, được nhân dân hết lòng tin yêu, ủng hộ.
Ở đây có các cơ quan Trung ương Đảng, Chính phủ, cơ quan Bộ Quốc phòng, được chia thành từng bộ phận nhỏ, thường xuyên di chuyển, hòa vào với nhân dân ở những bản làng hẻo lánh.
Được sự che chở của nhân dân khiến địch khó có thể phát hiện.
định hóa có điều kiện thực hiện các quyền tự do dân chủ cho nhân dân các cấp từng bước được chia thành từng bộ phận nhỏ thường xuyên di chuyển hòa vào với nhân dân ở những bản làng hẻo lánh

Tốt các chính sách cho nông dân vay vốn, mua sắm nông cụ.
Đảng bộ và các cấp chính quyền thường xuyên quan tâm chăm lo cho đời sống nhân dân các dân tộc.
Định Hóa cũng như một số huyện trong ATK là nơi đầu tiên thể nghiệm chính sách thuế nông nghiệp tháng 5 năm 1951 của chính phủ.
ATK Định Hóa cũng là một trong những đầu mối quan hệ trong và ngoài nước, là nơi đón tiếp những đại biểu nước ngoài đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Với những giá trị thừa hưởng đó.
với những giá trị thừa hưởng đó

Nhiệm vụ này thì cũng đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cái nhiệm vụ quy hoạch.
Việc thứ hai nữa là tiếp tục làm tốt công tác bảo tồn, tôn tạo, phát huy các giá trị các cái điểm di tích thuộc cái di tích quốc gia đặc biệt A Thị Hóa.
Và cái thứ ba là tiếp tục triển khai thực hiện tốt cái đề án bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa các dân tộc của tỉnh Tây Nguyên, trong đó có các dân tộc của vùng ATK.
Mặc dù phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức, nhưng tiếp nối những giá trị truyền thống anh hùng lịch sử, huyện Định Hóa nói riêng và tỉnh Thái Nguyên nói chung vẫn đang nỗ lực để xây dựng.
Thái Nguyên sớm trở thành tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại, trung tâm vùng Trung Du và miền núi phía Bắc về phát triển công nghiệp, dịch vụ, y tế và giáo dục đào tạo.
Thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19 đã đề ra. An toàn khu Định Hóa thì đã được Thủ tướng Chính phủ xếp hạng theo quyết định 548 ngày 10 tháng 5 2012. Chúng tôi xác định đây là những vị trí rất quan trọng và cũng là cái niềm tự hào và cũng là cái trách nhiệm để chúng tôi có cái động lực để.
Đi lên. Trong cái nhiệm kỳ tới thì chúng tôi xác định là phải tập trung vào cái việc là phải xây dựng về nông nghiệp theo cái hướng công nghệ cao.
Cái đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh. Thứ hai là sẽ tạo ra những cái vùng hàng hóa tập trung mà có chất lượng cao, liên kết bốn nhà gồm có chè sạch theo đề án của tỉnh, phát triển mạnh về cái chăn nuôi đại gia súc theo cái liên kết bốn nhà. Trong lĩnh vực công nghiệp thì chúng tôi sẽ phải tập trung vào cái việc là phát triển công nghiệp trong nông nghiệp, và thứ ba nữa là trong phát triển du lịch thì chúng tôi cũng sẽ là xây dựng tập trung cho cái thu hút đầu tư vào khi đã có quy hoạch rồi. Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên rất coi trọng đẩy mạnh công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng, coi đó là nhiệm vụ then chốt trong quá trình xây dựng và trưởng thành.
Những kết quả đạt được trong công tác xây dựng Đảng.
Đã góp phần tích cực vào công tác lãnh đạo, chỉ đạo, phát triển kinh tế xã hội của địa phương, tạo bước chuyển dịch mạnh về cơ cấu kinh tế.
Hiện Thái Nguyên có 6 khu công nghiệp, 32 cụm công nghiệp.
Năm 2016, tăng trưởng kinh tế của tỉnh đạt 15,2%, vượt 3,2% so với kế hoạch.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 52 triệu đồng một người một năm, cao hơn bình quân chung của cả nước.
Giá trị sản xuất công nghiệp đạt trên 477 tỷ đồng.
Các khu, cụm công nghiệp và các ngành công nghiệp có lợi thế của tỉnh được quan tâm đầu tư phát triển, tạo điều kiện thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.
Điển hình là tập đoàn Samsung Hàn Quốc.
Giá trị xuất khẩu trên địa bàn đạt 19,1 tỷ đô la.
Thu ngân sách đạt trên 9.500 tỷ đồng, vượt trên 3.000 tỷ đồng.
Sản xuất nông lâm nghiệp ổn định và từng bước chuyển đổi mô hình theo hướng sản xuất hàng hóa tập trung, tăng tỷ trọng ngành chăn nuôi.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới đạt được kết quả quan trọng.
Toàn tỉnh đã có 56 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Diện mạo đô thị có nhiều khởi sắc.
Tỷ lệ đô thị hóa đạt ba mươi ba.
Văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ.
Bản sắc văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc.
Được bảo tồn và phát huy.
Giáo dục và đào tạo, khoa học và công nghệ tiếp tục được quan tâm đổi mới và phát triển.
Đời sống nhân dân không ngừng được cải thiện.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm dần qua các năm.
Đến nay chỉ còn 11.
An ninh chính trị ổn định, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm.
Nguyên nói chung là phát triển huyện Định Hóa nói riêng.
Chúng ta cũng rất cần sự quan tâm đến vấn đề môi trường.
Bảo vệ môi trường, rồi chăm lo đời sống người dân cả vật chất và tinh thần.
Phát triển kinh tế thì gắn liền với lại công tác xã hội. Rồi.
Tăng trưởng nhưng mà phải là bền vững.
Với Định Hóa thì chúng tôi cũng sẽ thực hiện cái chỉ đạo theo nghị quyết của Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Là quan tâm ưu tiên phát triển các xã ATK.
Các cái vùng sâu.
Vùng xa, vùng đồng chí đồng bào còn đang gặp những khó khăn.
Chặng đường phía trước có nhiều thời cơ và thuận lợi.
Song cũng còn rất nhiều khó khăn, thách thức.
Nhưng chúng ta tin tưởng rằng với truyền thống cách mạng anh hùng.
Sự đoàn kết, quyết tâm, chung sức, đồng lòng của cả hệ thống chính trị và nhân dân các dân tộc trong tỉnh.
Chắc chắn tỉnh Thái Nguyên với tiềm năng, thế mạnh to lớn sẽ phát triển nhanh và bền vững.
Xứng đáng với truyền thống anh hùng của địa phương.